Sáng nay thăm và làm việc tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Các cơ sở y tế trong Công an Nhân dân nói chung và Bệnh viện Y học cổ truyền nói riêng.
Phải nỗ lực hơn nữa, nâng cao một cách toàn diện từ chất lượng chuyên môn.
Thái độ phục vụ của đội ngũ y bác sĩ cho đến hệ thống cơ sở vật chất.
Trang thiết bị máy móc hiện đại, từng bước xây dựng.
Duy trì uy tín thương hiệu của bệnh viện trong công an nhân dân.
Thời gian qua, trong công tác chuyên môn, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Đã duy trì công tác khám chữa bệnh với bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, tăng cường thu dung bệnh nhân nội trú, ngoại trú.
Kết hợp với sàng lọc thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tập trung chú trọng việc cải thiện chất lượng phục vụ, bảo đảm quyền lợi cho bệnh nhân.
Đồng thời đẩy mạnh nghiên cứu khoa học, công tác tổng kết đánh giá.
Xây dựng mũi nhọn chuyên môn mới của các khoa lâm sàng.
Nghiên cứu triển khai các dịch vụ kỹ thuật mới đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của bệnh nhân.
Kết hợp khai thác sử dụng có hiệu quả trang thiết bị y tế đã được đầu tư lắp đặt.
Và triển khai xây dựng các trung tâm điều trị chuyên sâu theo lộ trình.
Ghi nhận đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của tập thể lãnh đạo.
Cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện Y học cổ truyền.
Lắng nghe, chia sẻ với những khó khăn vướng mắc và các kiến nghị của bệnh viện.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đặc biệt nhấn mạnh yêu cầu phát triển y tế công an nhân dân trong tình hình mới.
Với vai trò là một trong những cơ sở khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe hàng đầu của Bộ Công an.
Bệnh viện Y học cổ truyền cần chủ động nghiên cứu định hướng phát triển mạng lưới y tế trong công an nhân dân.
Nâng cao năng lực khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Chú trọng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền.
Và phương pháp kết hợp giữa y học cổ truyền với y học hiện đại.
Thường xuyên hợp tác chuyển giao khoa học kỹ thuật, phối hợp với các bệnh viện trong và ngoài ngành.
Nâng cao trình độ chuyên môn, tay nghề cho đội ngũ y bác sĩ, thực hiện tốt chức năng chỉ đạo tuyến.
Nâng cao trình độ y tế cơ sở, triển khai có hiệu quả đúng quy định về công tác khám chữa bệnh.
Và các dự án đầu tư đã được phê duyệt.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị bệnh viện chủ động ứng dụng tiến bộ kỹ thuật.
Khoa học công nghệ hiện đại trong chẩn đoán và điều trị, cải tiến phương pháp, phong cách.
Thái độ phục vụ bệnh nhân, đặc biệt phải tăng cường công tác kiểm tra giám sát về vấn đề này.
Đề nghị bệnh viện chủ động phối hợp với các cục chức năng rà soát, sắp xếp lại đội ngũ cán bộ.
Đảm bảo đúng tiêu chí, đúng chuyên môn, tránh lãng phí nguồn nhân lực với phương châm xây dựng đội ngũ cán bộ.
Vững mạnh về chuyên môn, toàn vẹn về y đức. Bên cạnh đó, quan tâm sửa đổi hoàn thiện quy chế làm việc.
Phát huy tinh thần trách nhiệm nêu gương của thủ trưởng đơn vị, phát huy trí tuệ tập thể, công tác hậu cần tài chính.
Đảm bảo công khai, minh bạch gắn với chăm lo cải thiện đời sống cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt tập trung đào tạo.
Bồi dưỡng, nâng cao trình độ chuyên môn, tay nghề cho đội ngũ y bác sĩ nhằm nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác khám chữa bệnh và khai thác sử dụng hiệu quả các máy móc trang thiết bị hiện đại đã được trang bị.